Một đám cháy đã bùng phát tại bãi trông giữ xe tại địa chỉ số 35 37 Trần Quốc Hoàn, quận Cầu Giấy, Hà Nội vào chiều ngày hôm qua, khiến ít nhất 5 xe ô tô và 20 xe máy bị hư hỏng.
Ngọn lửa bùng phát vào khoảng 13 giờ 5 phút. Chỉ trong ít phút, đám cháy nhanh chóng lan vào các phương tiện và có nguy cơ lan trên diện rộng.
Ngay sau khi phát hiện, người dân và chủ cơ sở này đã dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, triển khai các phương án chữa cháy cứu hộ.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy được khống chế, dập tắt. Bước đầu xác định có khoảng 5 xe ô tô và một số xe máy bị ảnh hưởng sau vụ cháy.
Sau khi ngăn cháy lan và dập tắt đám cháy, lực lượng cứu hỏa đã bàn giao cho đội nghiệp vụ công an quận Cầu Giấy để tiến hành khám nghiệm hiện trường, phục vụ công tác điều tra.